Hành biện pháp phòng chống Covid-19 của nhiều người chưa tốt, cán bộ địa phương mỏng nên khó quản lý và giám sát. Theo ông, việc làm này được đồng thuận hưởng ứng của các hộ và người dân địa phương.
Một số hộ lúc đầu không chấp thuận nhưng khi được giải thích đã vui vẻ chấp hành.
Người dân chuẩn bị khá đầy đủ lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Xã giao chi hội phụ nữ, đoàn thanh niên và các hội đoàn thể thành lập mỗi thôn một tổ.
Có nhiệm vụ hỗ trợ bất kỳ lúc nào gia đình có nhu cầu.
Ông Vui thông tin thêm.
Anh Nguyễn Đình Hòa, tiểu khu 1, xã Hoàng Thái, một trong số hộ dân F2 cho hay.
Trước khi cho người khóa cổng, chính quyền thông báo trước một ngày để chuẩn bị.
Hầu hết gia đình gặp khó khăn hay thiếu thốn gì bức thiết.
Anh nói và tin rằng một vài ngày tới có thể chính quyền sẽ mở cổng.
Vì một số người tiếp xúc gần với ca dương tính đã có kết quả xét nghiệm lần hai âm tính.
Theo các chuyên gia pháp lý, F không cách ly tại nhà phải đảm bảo ở trong nhà, không ra ngoài.
Đồng thời chính quyền địa phương sẽ thực hiện quản lý, giám sát đối tượng F0 này.
Những ngày vừa qua, Công an tp hcm thông tin.
Lực lượng trực chốt kiểm soát covid mười chín thông qua phần mềm kiểm tra khai báo di biến động dân cư.
Đã phát hiện 30 trường hợp F di chuyển trên đường.
Theo ông Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Qua phối hợp xác minh với một số ban ngành.
Trong 30 trường hợp F di chuyển trên đường, chỉ có 10 người có giấy đi đường.
Đáng nói là trong 30 người này có 8 người đang cách ly tập trung.
Luật sư Bùi Quốc Tuấn, đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế, F khi cách ly tại nhà phải đủ điều kiện về nơi ở, khả năng chăm sóc bản thân.
Đồng thời, trong thời gian điều trị tại nhà, tuyệt đối không ra khỏi phòng, nơi ở để đảm bảo phòng chống dịch, không lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, trường hợp F vẫn cố tình ra ngoài, gây hoang mang cho người dân.
Thì sẽ bị xử phạt hành chính từ 5 đến 10 triệu đồng.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Theo điều 14 Nghị định 117 năm 2020.
Hành vi F ra ngoài làm lây lan dịch bệnh covid mười chín cho người khác.
Thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Quy định tại Điều 240 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Người vi phạm có thể bị xử phạt hình phạt tù cao nhất đến 12 năm tù.
Luật sư Tuấn nêu.
Nếu cán bộ, công chức địa phương.
Thiếu trách nhiệm mà không thực hiện hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao trong công tác kiểm tra.
Giám sát f dẫn đến tạo nguồn cơ lây lan dịch bệnh, khó kiểm soát, gây hậu quả nghiêm trọng theo luật định.
Thì cán bộ, công chức liên quan có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 360 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước việc nhiều người dân ở các xóm lao động, khu nhà trọ.
Gần đây liên tục thắc mắc, chờ mòn mỏi không nhận được gói hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Võ Văn Hoan đã khẳng định chậm nhất là đến ngày 6 tháng 9, người dân sẽ nhận được.
Thậm chí ông Hoan cho biết, chính quyền cơ sở phải xuống tận nhà dân phát, người dân không cần ra khỏi nhà để đi nhận.
Dân nói mãi chưa nhận được hỗ trợ, Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh hứa sẽ phải trả xong.
Trước việc nhiều người dân ở các xóm lao động, khu nhà trọ gần đây liên tục thắc mắc.
Chờ mong mỏi không nhận được gói hỗ trợ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan khẳng định.
Chậm nhất là đến ngày 6 tháng 9.
Người dân sẽ nhận được, chính quyền cơ sở phải xuống tận nhà dân phát, không gọi dân ra khỏi nhà đi nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có hai gói hỗ trợ đối với đối tượng lao động tự do mất việc làm và đối tượng hộ nghèo, cận nghèo.
Thừa nhận có sự chậm trễ trong việc phát tiền hỗ trợ cho người dân ở một vài nơi.
Ông Hoan lý giải, lý do là từ chính sách đến việc thực hiện có sự khó khăn.
Liên quan việc người dân thắc mắc khi không nhận được hỗ trợ, đến hỏi phường, phường chỉ về tổ trưởng, đến tổ trưởng thì lại chỉ lên phường.
Ông Hoan cho biết.
Quan điểm của thành phố, việc này chính quyền địa phương cơ sở phải lo, phải xuống rà soát, xem xét và trình duyệt.
Ông Hoan cũng cho biết, thành phố đang lên kế hoạch để sau đây tiếp tục hỗ trợ cho người dân và khẳng định ai khó khăn cũng được hỗ trợ.
Không có thu hẹp đối tượng nào, không cần tạm trú hay thường trú, không cần giấy tờ gì.
Chính quyền cơ sở lập danh sách đề xuất hỗ trợ là được.
Thủ tướng yêu cầu xã, phường, thị trấn tại Hà Nội nếu tăng cường giãn cách xã hội.
Phải làm nghiêm ngặt, chặt chẽ các yêu cầu người cách ly với người.
Nhà cách ly với nhà, ai ở đâu ở yên đó.
Sau chuyến thị sát bất ngờ xuống phường Thanh Xuân Trung, nơi có ổ dịch lớn nhất Hà Nội.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội cần ra soát, khắc phục ngay các hạn chế, bất cập trong công tác phòng chống dịch.
Như việc số lượng người dân ra đường vẫn rất lớn, chưa đạt yêu cầu giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Chấn chỉnh ngay các thiếu sót, hạn chế trong việc bố trí cán bộ và các quy định làm việc của các đơn vị chống dịch.
Nếu để tiếp diễn tình trạng trên và tại nhiều phường xã thị trấn sẽ rất lúng túng.
Bị động trong khi tình hình diễn biến xấu hơn.
Trước mắt Hà Nội cần thực hiện tăng cường giãn cách xã hội với những biện pháp mạnh hơn nữa.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các phương châm phòng bệnh là giải pháp cơ bản, chiến lược lâu dài.
Bảo vệ vững chắc vùng xanh, ngăn chặn tuyệt đối không để dịch bệnh lây lan trong vùng nông thôn.
Nơi có hạ tầng y tế còn nhiều bất cập.
Hà Nội cần quan tâm tập trung chỉ đạo xây dựng các pháo đài phòng chống dịch là các xã, phường, thị trấn.
Làm cho người dân thấy được việc thực hiện giãn cách xã hội và phòng chống dịch là trách nhiệm, là nghĩa vụ quyền lợi của mỗi người dân để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Cụ thể, nếu thực hiện giãn cách xã hội hoặc tăng cường giãn cách xã hội.
Phải thực hiện nghiêm ngặt chặt chẽ các yêu cầu cách ly với người, nhà cách ly với nhà.
Ai ở đâu thì ở đó, không để chặt ngòi lỏng trong, đồng thời phải tổ chức xét nghiệm thần tốc.
Bảo đảm việc cung ứng, cung cấp lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Tổ chức tiêm vaccine kịp thời, an toàn, hiệu quả ngay tại xã, phường, thị trấn.
Ngày 1 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký ban hành chỉ thị về việc.
Tăng cường triển khai các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19.
Bộ trưởng yêu cầu triển khai nghiêm, triệt để các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19.
Nhất là trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hạn chế tối đa nảy sinh các nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Bùng phát như đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua.
Nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Bộ Y tế vừa chỉ thị yêu cầu các địa phương triển khai nghiêm.
Triệt để các biện pháp kiểm soát dịch covid mười chín.
Nhất là trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Hạn chế tối đa nảy sinh các nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Bùng phát như đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua.
Thời gian qua, nhiều địa phương vẫn còn tình trạng người dân di chuyển.
Lưu thông với số lượng lớn. Cùng với đó, vẫn tiếp tục ghi nhận các ca bệnh trong cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các địa phương có kế hoạch và chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Kịch bản phòng chống dịch theo các tình huống cụ thể.
Nhất là các tình huống khi dịch bệnh bùng phát trong thời gian nghỉ lễ.
Đắk Lắk xử phạt một nhóm người tụ tập cúng bái, một nhóm người tụ tập ăn nhậu.
Tổng giá trị phạt là 441 triệu đồng.
Thật sự không thể hiểu nổi, đang trong thời kỳ chống dịch căng thẳng như thế này.
Mà nhiều bà con thật sự rất thiếu ý thức.
Xử phạt một nhóm người tụ tập cúng bái, một nhóm người tụ tập ăn nhậu.
Tổng giá trị phạt là 441 triệu đồng.
Ông Nguyễn Thanh Vũ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định xử phạt tổng cộng 306 triệu đồng đối với 18 người tụ tập đông người.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tám người này đã có hai hành vi vi phạm hành chính là không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Và không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đối với hai hành vi này, mỗi người bị phạt 17 triệu đồng.
Trước đó, 18 người này đã tụ tập tại ngôi đình ở thôn Tân Thắng, xã Ea Na, huyện Krông Ana để cúng bái.
Thời điểm này trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng liên quan đến chuyện xử phạt, ông Lê Văn Sử, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đang làm văn bản đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xử phạt 9 thanh niên tụ tập ăn nhậu.
Bất chấp địa phương đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, chiều ngày 30 tháng 8, lực lượng công an xã Hòa Khánh phát hiện 9 thanh niên.
Đang tụ tập ăn nhậu giữa trời mưa trên khu đồi vắng.
Trước hành vi vi phạm của 9 người này, xã Hòa Khánh đã đề xuất thành phố xử phạt mỗi người 15 triệu đồng.
Tổng cộng 135 triệu đồng.
Ubnd huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã tạm đình chỉ công tác một phó chủ tịch xã.
Vì mắc sai sót trong công tác phòng chống dịch COVID-19 ở địa phương.
Cư dân mạng gọi đây là kỳ nghỉ lễ dài nhất từ trước đến nay của cán bộ này. Ủy ban nhân dân huyện Đức Thọ cho biết, đơn vị này vừa tạm đình chỉ công tác đối với ông Trần Văn Thạch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Dân, do ông Thạch đã ký xác nhận.
Công dân ở vùng dịch đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đi về địa phương. Thời hạn đình chỉ công tác với ông Trần Văn Thạch là 15 ngày kể từ 20 giờ ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng 9. Đồng thời, chỉ đạo cơ quan chuyên môn, Ủy ban Nhân dân xã Tân Dân tiến hành kiểm điểm nghiêm túc.
Cư dân mạng gọi đây là kỳ nghỉ lễ dài nhất từ trước đến nay của cán bộ này.
Theo thống kê, tính đến thời điểm này, tại Hà Tĩnh đã có 4 phó chủ tịch xã.
Bị tạm đình chỉ công tác vì phòng chống dịch không nghiêm.
Anh thanh niên sáng nhất mạng xã hội tháng trước là Trần Văn Em.
Người công nhân trong vụ bánh mì không phải lương thực thiết yếu ở thành phố Nha Trang.
Vừa bị chính quyền lập biên bản giữ phương tiện vì ra được không có lý do chính đáng.
Xem ra cần phải tìm hiểu xem anh này là cứng đầu hay là kém may mắn đây.
Bà Nguyễn Thị Hà, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Xác nhận vừa lập biên bản tạm giữ phương tiện đối với anh Trần Văn Em.
Về ra đường không có lý do chính đáng trong dịch Covid-19.
Thông tin từ phường Vĩnh Hòa cho biết vào trưa ngày 1 tháng 9.
Chốt kiểm soát dịch của phường Vĩnh Hòa phát hiện anh Trần Văn Em đi từ hướng công trường.
Dự án Vega City đến đường Điện Biên Phủ nên ra tín hiệu kiểm tra giấy tờ.
Trong quá trình kiểm tra, anh Trần Văn Em không xuất trình được giấy đi đường, giấy xét nghiệm liên quan.
Tổ công tác đã giải thích các lỗi vi phạm hành chính trong thời gian thành phố Nha Trang đang phong tỏa để phòng dịch.
Mọi người dân, tổ chức cá nhân ra đường phải có lý do chính đáng, kèm theo đó là các giấy tờ hợp lệ.
Tổ công tác của phường Vĩnh Hòa đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ các phương tiện vi phạm.
Theo bà Hà, quá trình làm việc, anh Trần Văn Em có lời lẽ không phù hợp với tổ công tác.
Thậm chí còn lấy đá ném vào trụ sở ủy ban phường, nhưng khi thấy cán bộ đưa điện thoại quay clip thì không ném nữa.
Công trường đang thực hiện ba tại chỗ, không hiểu sao anh em vẫn ra được và đi ngoài đường mà không có giấy tờ gì.
Không phải vì vụ việc đợt trước mà bỏ qua, cái gì đúng là đúng, sai thì phải xử lý, bà Hà cho biết.
Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa có giới hạn vào ngày 3 tháng 9 tới đây.
Anh Trần Văn Em phải lên phường để nhận quyết định xử phạt hành chính đối với hành vi ra đường không có lý do chính đáng.
Trong clip nói trên, phía anh em cho rằng mình xin lấy xe để về lấy giấy tờ nhưng bên tổ công tác không đồng ý nên xảy ra lời qua tiếng lại.
Phóng viên đã liên hệ với anh em nhưng không liên lạc được.
Trước đó, anh Trần Văn Em là người công nhận trong clip mà ông Trần Lê Hữu Thọ.
Lúc đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Vĩnh Hòa xử phạt vì ra đường mua bánh mì vào cuối tháng 7 vừa qua.
Vì cho rằng bánh mì không phải là lương thực thiết yếu.
Là tác nhân khiến cho anh phó chủ tịch phường phải xin nghỉ việc.
Đại dịch hoành hành đã khiến cho cuộc sống có những thay đổi lớn.
Lần đầu tiên người dân Hà Nội chứng kiến một diện mạo hoàn toàn khác.
Không khí của ngày Tết độc lập giữa những ngày giãn cách xã hội.
Trong ngày đầu nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trên nhiều tuyến đường.
Lực lượng chức năng đã tăng cường để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra đường.
Tất cả các phương tiện đi qua chốt kiểm soát đều phải xuất trình đầy đủ giấy tờ.
Căn cước công dân.
Ghi nhận trong sáng nay, lưu lượng phương tiện đi qua các tuyến đường tương đối đông.
Lực lượng chức năng phải liên tục điều phối để tránh gây ùn tắc.
Cùng thời điểm đó, trên các tuyến phố trung tâm, không khí khá yên bình và vắng vẻ.
Khu vực gần Hồ Gươm, xe cộ thưa thớt, hầu như không thấy người dân ra đường.
Mặc dù đang trong thời kỳ giãn cách xã hội, nhưng trên các tuyến phố.
Con đường của thủ đô Hà Nội vẫn rực rỡ sắc cờ đỏ chào mừng ngày Quốc khánh. Bản tin Covid chiều mùng 2 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo